Những công việc chuẩn bị cuối cùng đang được gấp rút tiến hành cho lễ đăng quang của nhà vua Anh Charles Đệ Tam vào ngày mai, ngày 6 tháng 5.
Một trong những sự kiện được bảo vệ an ninh nghiêm ngặt nhất trong lịch sử vương quốc.
Dự kiến quy mô và thời gian cử hành nghi lễ sẽ được thu gọn hơn so với truyền thống nhằm tiết kiệm ngân sách.
Trong bối cảnh nước Anh đang phải trải qua cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt.
Những người hâm mộ Hoàng gia Anh đã tập trung sẵn sàng gần cung điện Buckingham, nơi ở và làm việc chính thức của nhà vua Anh.
Hơn 70 năm nay, nước Anh mới có một lễ đăng quang, do đó hầu hết mọi người đều bày tỏ sự hào hứng và mong đợi với sự kiện.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng nhất. Tôi nghĩ tất cả mọi người đều nên theo dõi sự kiện trên truyền hình.
Hoặc đến London để tham dự trực tiếp, cảm nhận bầu không khí của lễ hội.
Tôi rất háo hức, cảm giác giống như một đứa trẻ 5 tuổi chờ mở quà Giáng sinh vậy.
Những người trực tiếp tham gia các nghi.
Cũng đang hoàn tất những bước chuẩn bị cuối cùng, kể cả phải làm việc trong đêm.
Như diễn tập cho lễ diễu hành từ cung điện Buckingham tới tu viện Abbey để thực hiện lễ đăng quang.
Và cuộc diễu hành từ tu viện sau lễ đăng quang.
Hiện an ninh đã được thắt chặt xung quanh các địa điểm quan trọng với sự tham gia của cả cảnh sát và binh sĩ quân đội Anh.
Đây là một chiến dịch cực kỳ lớn.
Trong vòng 7 ngày, khoảng 29.000 cảnh sát được huy động, sẽ có hàng triệu người đến London.
Chúng tôi tập trung đảm bảo an toàn cho người dân.
Bằng nhiều lớp an ninh, có lực lượng công khai nhưng cũng có những bộ phận đặc biệt.
Chúng tôi không cho phép bất cứ thứ gì, bất cứ ai làm gián đoạn sự kiện.
Ngay lúc này, người dân London đã tổ chức mừng sự kiện từ sớm với các bữa tiệc ngay trên đường phố.
Ngày mai mùng 6 tháng 5, vua Charles đệ Tam sẽ chính thức đăng quang cùng vương hậu Camilla.
Vào lúc 10 giờ theo giờ địa phương, tức 17 giờ theo giờ Việt Nam.
Dự kiến, hơn 100 nguyên thủ nhiều quốc gia trên thế giới.
Cùng hàng triệu người dân Anh sẽ có mặt tại London để tham dự sự kiện.